Vào chiều nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang phối hợp với các lực lượng chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân vụ xe bồn chở xăng.
Đang lên đèo thì bốc cháy dữ dội trên quốc lộ 26, đoạn qua huyện Mờ Rắc của tỉnh Đắk Lắk.
Thông tin ban đầu, xe ô tô chở xăng mang do tài xế Vương Đình Diện.
Chú tại thành phố Nha Trang điều khiển, chở theo 11.600 lít xăng dầu từ cảng Cam Ranh đi tỉnh Khánh Hòa.
Khi đến địa điểm trên thì xe đang lên đèo Mờ Rắc bị nổ lốp, lật nghiêng giữa đường và bốc cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã nhanh chóng điều động hai xe chữa cháy và 12 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp cùng 20 cán bộ chiến sĩ công an huyện Mờ Đrắc tổ chức chữa cháy.
Và đến khoảng 12 h 50 phút cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Việc triển khai nhanh chóng công tác chữa cháy làm mát bồn chứa đã bảo vệ an toàn được 7.100 lít dầu.
Không để xảy ra cháy lan, cháy lớn xung quanh.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, hiện cơ quan chức năng đang thống kê thiệt hại về tài sản.
Và điều tra làm rõ toàn bộ nguyên nhân của vụ việc.